Trong 3 ngày từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 11, đoàn công tác Tổng công ty 319 đã đến Mặt trận Tổ quốc.
Thành phố Đà Nẵng và các tỉnh Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, Quảng Bình với mong muốn.
Gửi tấm lòng, chia sẻ khó khăn tới đồng bào các tỉnh miền Trung sớm vượt qua hoàn cảnh khắc nghiệt của bão lũ.
Phát huy truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách và thể hiện tình cảm.
Trách nhiệm với cộng đồng, góp phần hỗ trợ đồng bào miền Trung vượt qua khó khăn.
Tổng công ty 319 Bộ Quốc phòng đã phát động chương trình ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả thiên tai.
Ngay sau lễ phát động, cán bộ, công nhân viên, người lao động Tổng công ty 319 đã tích cực tham gia.
Mỗi người ủng hộ ít nhất 2 ngày lương cùng các nhà hảo tâm đã quyên góp được hơn 1,8 tỷ đồng.
Đoàn đã trao tặng tiền ủng hộ mỗi tỉnh 300 triệu đồng và 330 triệu đồng hỗ trợ các gia đình thân nhân 33 liệt sĩ.
Tại quân khu 4 đã hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ giúp nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ.